Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đang từng bước nới lỏng giãn cách xã hội.
Lượng đi lại của người dân cũng tăng cao.
Điều này đang làm tăng lên vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên khắp địa bàn thành phố.
Sau thời điểm nới lỏng giãn cách, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố.
Đã liên tục phối hợp với lực lượng chức năng mở nhiều đợt tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Qua đó đã phát hiện và xử lý nhiều trường hợp vi phạm. 1 tháng 10 thì người dân ra đường đông, thì qua cái thống kê cái số vụ tai nạn giao thông tăng toàn thành phố, tai nạn giao thông xảy ra là 12 vụ, chết làm chết 12 người.
Cụ thể, thống kê từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 16 tháng 10.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra phát hiện.
Và xử lý gần 13.200 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó tước giấy phép lái xe 875 trường hợp.
Tạm giữ 610 phương tiện, nộp kho bạc hơn 20 tỷ đồng.
Trong thời gian tới, hoạt động đi lại giao thương có thể tiếp tục gia tăng cao hơn.
Khi thành phố Hồ Chí Minh bước vào phục hồi kinh tế.
Vì vậy, bên cạnh các duy trì tuần tra kiểm soát, xử lý các vi phạm.
Thì công an thành phố cũng đã xây dựng nhiều kịch bản.

Trong đó chú trọng đến các tuyến đường trọng điểm, các tuyến cửa ngõ giáp ranh.
Cũng như khu vực sân bay, nhà ga, bến cảng và các điểm nóng về trật tự giao thông.